Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào tối ngày 10 tháng 8 cho biết cả nước có 80.348 ca bệnh nhân được điều trị khỏi.
tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là chín chín trăm tám mươi bảy năm trăm tám mươi bảy liều
Và tính từ 6 giờ cho đến 18 giờ ngày hôm nay, trên hệ thống cấp quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 3.241 ca nhiễm mới, nâng tổng mắc trong ngày lên là 8.390 ca.
Trong đó có 5 ca nhập cảnh và 8.385 ca là ghi nhận trong nước.
Giảm 938 ca so với ngày hôm qua. Trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 3.956 ca và Hà Nội là 61 ca.